Tại số 335, khu phố 3, phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc. Đối tượng Bùi Thanh Minh sinh năm 2000, cao 1m69 và có sẹo chấm trên trước đầu lông mày phải. Và đối tượng Bùi Thanh Bình sinh năm 1994, cao 1m62 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Là đối tượng Bùi Tố Thưởng, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tổ 22 khu 6, phường Quang Trung, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng.